Sau phiên chất vấn của Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, nhiều đại biểu Quốc hội chia sẻ với những khó khăn của vị trưởng ngành.
Cũng như bày tỏ mong muốn các vấn đề của Bộ theo ý kiến chất vấn của đại biểu sẽ sớm được rà soát và giải quyết. Tôi rất chia sẻ với đồng chí Bộ trưởng là quản lý một cái lĩnh vực là quá rộng lớn, có quá nhiều vấn đề mà vừa qua, đặc biệt là có nhiều cái vấn đề để nó xảy ra mà để cho cử tri và cả nước là hết sức quan tâm. Có một số.
Vấn đề thì Bộ trưởng sẽ trả lời bằng văn bản, nhưng mà một số những vấn đề hội trường thì phần nào cũng giải đáp được cái ý kiến thắc mắc của các đại biểu Quốc hội.
Tôi nghĩ rằng sau cái cuộc phỏng vấn chất vấn này thì Bộ trưởng sẽ rà soát, đánh giá lại tất cả các cái công việc của ngành mình để có cái chấn chỉnh làm sao để quản lý một cách có hiệu quả nhất.
Qua việc trả lời của Bộ trưởng Bộ Văn hóa thì có lẽ là một cái cảm nhận chung.
Là Bộ trưởng cũng rất thành thực để nhận ra những cái khuyết điểm, những cái điều hạn chế của bộ mình.
Bộ trưởng không né tránh, tuy nhiên là để trả lời nó thể hiện rõ ràng, cụ thể, dứt khoát đối với từng vấn đề.
Thì các đại biểu Quốc hội cũng mong là Bộ trưởng phải trả lời rõ hơn nữa, cụ thể hơn nữa.
Và đặc biệt là những cái giải pháp đề ra trong cái thời gian tới để khắc phục những cái hạn chế trong ngành.
Mặc dù các đại biểu Quốc hội và cử tri cũng đều hiểu là Bộ trưởng mới nhận nhiệm vụ.
Và cái ngành văn hóa thể thao.
Du lịch thì rất là rộng, xong trả lời rõ vấn đề, sâu vấn đề, chắc vấn đề.
Và đặc biệt những cái giải pháp đề ra cho thật là khả thi, thật là cụ thể, thật đột phá.
Đấy vẫn là mong đợi của đại biểu Quốc hội và cử tri.